Tổng cục Thuế vừa đề nghị công ty trách nhiệm hiểu hạn Grab Việt Nam cần nâng cao hơn nữa trách nhiệm của đơn vị này.
Đối với người lái xe đang hợp tác với Grab trong dịch vụ vận tải.
Theo Tổng cục Thuế, hoạt động kinh doanh của Grab là hoạt động vận tải.
Công ty trách nhiệm hiểu hạn Grab phải có trách nhiệm chính với hoạt động vận tải.
Vì công ty trách nhiệm hiệu hạn Grab, trong đó bao gồm cả trách nhiệm đối với người lái xe tại Việt Nam.
Vì vậy, Grab Việt Nam cần đề cao trách nhiệm xã hội đối với người lao động, lái xe tại Việt Nam.
Để góp phần tạo môi trường kinh doanh lành mạnh, bình đẳng.
Quan điểm của chính phủ khi ban hành Nghị định số 126 là nhằm mục đích tăng cường trách nhiệm của tổ chức.
Trong mô hình tổ chức hợp tác kinh doanh với cá nhân.
Và quy định này không làm tăng nghĩa vụ thuế của cá nhân lái xe.
Lái xe chỉ chịu thuế thu nhập cá nhân 1,5% nếu doanh thu trên 100 triệu đồng một năm.
Nên không làm tăng giá cước vận tải.